Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, tại Lạng Sơn vừa xảy ra một vụ xô xát tại lễ hội. Nguyễn Thành Quang, 40 tuổi, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn đã cầm dao đâm chết người đàn ông 35.
Tuổi. Sau 7 giờ truy lùng, cảnh sát đã bắt được nghi phạm gây án. Theo điều tra ban đầu, vào sáng ngày 25 tháng 2, Quang cùng nhóm bạn đến dự lễ hội Đồng Đăng ở huyện Cao Lộc.
Quá trình di chuyển, một người trong nhóm của Quang mâu thuẫn với anh Triệu Xuân Bắc, 35 tuổi, người cùng địa phương.
Sẵn có hơi men, Quang cầm dao xông vào tấn công anh Bắc khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 7 giờ truy lùng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt được nghi phạm.
Thời điểm này Quang vẫn chưa tỉnh rượu và sáng nay ngày 26 tháng 2, nghi phạm đã khai nhận hành vi của bản thân.
Cơ quan công an vẫn đang truy tìm hung khí Quang sử dụng để gây án.
Liên quan đến các vụ sát thủ truy sát người bằng súng đến cùng vào sáng ngày 21 tháng 2 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cho đến nay, Công an thành phố Nha Trang đã xác định được một trong hai đối tượng gây án là Nguyễn Ngọc Hải, tự Út Hí, sinh năm 1974, trú tại thành phố Nha Trang.
Hải chính là người đã dùng súng hai lần truy sát nạn nhân sinh năm 1980, trú cùng thành phố Nha Trang vào thời điểm trên.
Theo đó thì Hải được xác định là giang hồ.
Có số má, có nhiều tiền án tiền sự.
Cơ quan công an cũng xác định nguyên nhân xảy ra vụ việc là xuất phát từ mâu thuẫn giữa nạn nhân và vợ của Hải.
Khẩu súng mà Hải sử dụng bắn khả năng là súng tự chế.
Hiện Hải đã bỏ trốn khỏi địa phương và công an đang truy bắt.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa điều tra làm rõ một đối tượng chuyên đột nhập vào các nhà trọ ở khu công nghiệp Phú Tài, trộm nhiều tài sản có giá trị.
Đó là Võ Việt Trung sinh năm 1991, trú tại phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Trung là đối tượng hình sự ở địa phương, đã có nhiều tiền án tiền sự, vừa mới ra tù trước Tết Mậu Tuất 2 tháng.
Từ lời khai của đối tượng, công an tp Quy Nhơn đã thu hồi toàn bộ tài sản mà Trung trộm cắp để trả lại cho người bị hại.
Một xe ô tô vận chuyển pháo và rượu không rõ nguồn gốc vừa bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
kiểm tra xe ô tô mang bình kiểm soát bốn mươi chín a một trăm linh bảy
chín A 19072 chạy từ hướng Gia Lai sang Đắk Lắc, tổ công tác đã phát hiện trên xe có chở 28 kg pháo dây, pháo hoa và 32 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Tài xế xe là Đào Duy Thanh ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Trên xe chở theo bốn người, trong đó có bà Đào Thị Mì ở thành phố Bảo Lộc là chủ xe.
Bà Mỹ cho biết sáng cùng ngày bà đã đến chợ Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum mua số pháo trên mang về thành phố Bảo Lộc để làm quà biếu và sử dụng.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ tăng vật phương tiện cho công an huyện Cư Mờ Ga.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào dạng sáng nay tại thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến một xưởng chế biến gỗ bị thiêu rụi.
Vụ cháy cũng đã làm hư hại hai nhà dân bên cạnh nhưng may mắn là không có thiệt hại gì về người.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 3 giờ sáng nay ngày 26 tháng 2 tại một xưởng chế biến gỗ tại tổ dân phố Bernese, thị trấn Lạc Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã điều xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Sau khoảng 40 phút đám cháy đã cơ bản được khống chế, ngăn không cho cháy lan ra các ngôi nhà khác.
Hiện các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân hỏa hoạn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết là khoảng đêm nay ngày 26 tháng 2, vùng hội tụ gió trên cao khả năng sẽ được hình thành trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Đây là một hình thế thời tiết xấu gây mưa rông trên diện rộng.
Theo đó, đêm về sáng ngày 27 tháng 2, phía Tây Bắc Bộ có mưa rào đều khắp và rông rải rác, có nơi xuất hiện mưa vừa.
Ngoài ra, do điều kiện địa hình đồi núi cao cùng với nền nhiệt độ hiện khá ấm nóng, nên khi mưa rông xảy ra dễ phát sinh hiện tượng cực đoan như mưa đá, gió giật mạnh trong cơn rông.
Vì vậy, người dân một số tỉnh như Yên Bái, Lào Cai, Sơn La, Điện Biên và Lai Châu cần đề phòng dạng thiên tai trên xảy ra, gây thiệt hại về người, nhà ở, cây trồng và các loại.
Trong khi đó, khu vực phía Đông Bắc Bộ đêm về sáng ngày 27 tháng 2 chỉ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.